Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió nên trong 3 ngày tới, tại vùng núi và trung du các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn có mưa.
Có nơi mưa vừa đến mưa to với lượng mưa phổ biến từ 20 đến 40 mm cả đợt, có nơi trên 60 mm.
Ở đồng bằng, mưa ít có khả năng xảy ra.
Mưa kéo dài nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi vẫn khá cao, người dân cần đề cao cảnh giác.
Mưa chủ yếu tập trung về chiều tối và đêm, còn ban ngày khu vực vẫn có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt độ ngày đêm giao động từ 26 đến 35 độ.
Còn tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng nhiều hơn của hội tụ gió nên có mưa rào và rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc mạnh, lượng mưa phổ biến từ 20 đến 40 mm cả đợt, có nơi cao hơn.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất nguy hiểm.
Ban ngày tại đây cũng có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ trưa chiều giao động từ 31 đến 34 độ.
Di chuyển vào khu vực Trung Bộ.
Do gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn hoạt động mạnh dần nên các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ có nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ, vùng núi phía Tây có nơi vượt ngưỡng 38 độ.
Đợt nắng nóng này còn kéo dài trong nhiều ngày, vì vậy người dân nơi đây cần chủ động bổ sung vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Cũng như đề cao cảnh giác với cháy nổ, cháy rừng rất dễ xảy ra.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng có nắng.
Riêng phía bắc khu vực có nắng nóng với mức nhiệt độ trưa chiều giao động từ 33 đến 36 độ.
Về chiều tối tại đây có mưa rông cục bộ, trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra.
Vùng cao Tây Nguyên, do gió mùa Tây Nam vẫn duy trì cường độ mạnh nên mưa rông chưa có dấu hiệu kết thúc.
Tại đây vẫn có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc vào lúc chiều tối.
Ban ngày khu vực vẫn còn nắng gián đoạn với nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 22 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới vẫn chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh nên duy trì mưa rào và rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc mạnh.
Mưa tập trung chủ yếu là vào lúc chiều tối, còn ban ngày vẫn còn nắng gián đoạn nên nhiệt độ trưa chiều sẽ dao động trong khoảng từ.